Đã bắt đầu có mưa rông. Dự báo trong tối và đêm nay, vùng mưa của hội tụ gió trên cao tiếp tục mở rộng hơn.
Sang khu vực Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Hà Giang và phần phía Tây của Hà Nội.
Trong cơn rông cần phải đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và rông xét mạnh.
Tuy nhiên sang đến ngày mai, vùng hội tụ gió trên cao yếu đi, những cơn mưa rông của nó sẽ không còn.
Thay vào đó là vùng thấp phía Tây phát triển trở lại. Vì thế Bắc Bộ trời sẽ chuyển nắng.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời nắng sớm trước 10 giờ sáng, vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ sẽ tăng lên mức từ 28 đến 31 độ. Còn ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ cũng ở ngưỡng cao, từ 26 đến 28 độ.
Khối không khí lạnh yếu đi, vùng thấp phía Tây mở ra. Trong đêm nay và sáng ngày mai, khu vực các tỉnh.
Từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh, trời vẫn còn có mây nhiều, mưa thì chấm dứt hẳn, nhưng hiện tượng sương mù.
Thì vẫn còn xuất hiện dày. Vì thế tầm nhìn xa trong đêm nay và sáng sớm ngày mai ở khu vực này.
Vẫn duy trì mức thấp dưới 1 km trong sương mù.
Sang ngày mai, dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, hầu khắp miền Trung, suốt từ Thanh Hóa.
Trở vào cho đến Bình Thuận trời đều có nắng. Vì thế suốt dọc các tỉnh miền Trung nền nhiệt đều tăng cao.
Lên mức từ 29 đến 32 độ. Nắng nóng diện rộng đã xuất hiện trở lại ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Và bắt đầu mở rộng sang khu vực miền Tây Nam Bộ. Nguyên nhân là do cả Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên.
Đều đang nằm trong khối không khí biển ổn định, ngăn cản sự hình thành mây, khiến nắng mạnh xuất hiện.
Từ sớm và kéo dài đến tận chiều tối. Thời gian nắng trong ngày kéo dài liên tục từ 10 đến 11 tiếng mỗi ngày.
Khiến cho nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ vẫn duy trì ở ngưỡng cao từ 35 đến 37 độ.
Trong khi ở các tỉnh miền Tây nhiệt độ cũng tăng lên mức từ 34 đến 36 độ.
Nóng gần như xảy ra diện rộng ở khắp các tỉnh Nam Bộ.
Còn với các tỉnh Tây Nguyên, nền nhiệt cao nhất phổ biến ngày mai ở ngưỡng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ vào đêm và sáng sớm tiếp tục phải lưu ý tới hiện tượng sương mù.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Còn với khu vực huyện đảo Hoàng Sa và khu vực huyện đảo Trường Sa, gió thổi ở mức trung bình.
Nên sóng biển ở cả hai huyện đảo đều thấp dưới 2 mét, biển lặng.
Mưa rông không xuất hiện nên tầm nhìn xa trên hai huyện đảo này ở mức cao trên 10 km.
Thời tiết rất thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.